Quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Với những thông tin được cập nhật liên tục, chúng tôi tự tin gửi tới quý vị những video mới nhất liên quan đến an ninh trật tự và tình hình dịch COVID-19 trên cả nước.
Và không để quý vị chờ lâu hơn nữa, hãy cùng chúng tôi đến với tin tức cập nhật mới nhất về diễn biến dịch COVID-19 ngày 11 tháng 10.
Tin vui từ Bộ Y tế cho biết, đến nay, nước ta đã có hơn 90% bệnh nhân mắc COVID-19 khỏi bệnh.
Chỉ còn 9% bệnh nhân covid mười chín đang điều trị.
Tính đợt dịch thứ tư, từ ngày 27 tháng 4 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 831.523 ca, trong đó có 755.622 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Hiện.
Có 9 trên 62 tỉnh thành phố trải qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước, gồm Bắc Cạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Hải Phòng, Thái Bình.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này gồm thành phố Hồ Chí Minh.
409 sáu mươi một ca, Bình Dương 221 ba trăm linh ca, Đồng Nai 54 327 ca, Long An 33 226.
Tiền Giang 14.477 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 20.442 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca nhiễm.
Cả nước đã thực hiện tiêm tổng cộng 51 968 108 liều, trong đó tiêm một mũi là 37 725.
bảy trăm hai mươi năm bốn trăm tám mươi liều tiêm mũi hai là mười bốn hai trăm bốn mươi hai sáu trăm hai mươi tám liều
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long nhận định, đến nay, tình hình dịch COVID-19 cơ bản đã được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc.
Các địa phương thực hiện giãn cách xã hội và tăng cường giãn cách xã hội đã kiểm soát được tình hình.
Đặc biệt là các địa phương tp hcm, Bình Dương, Đồng Nai, Long An, số ca nhiễm mới và tử vong giảm rõ rệt.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh trên thế giới và ở nước ta vẫn còn diễn biến phức tạp, khó lường, nguy cơ bùng.
Mới ở bất cứ đâu, bất cứ khi nào.
Đặc biệt trong bối cảnh người dân di chuyển về quê từ các địa phương nới lỏng giãn cách xã hội.
Tiềm ẩn nguy cơ xảy ra đợt dịch tiếp theo.
Do đó công tác phòng chống dịch vẫn là nhiệm vụ trọng tâm, cần tập trung lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức thực hiện.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin.